Thưa quý vị, theo dự báo của cơ quan khí tượng thủy văn, từ ngày hôm nay đến ngày 23 tháng 5.
Ở khắp các khu vực trên cả nước có mưa rào và dông, vùng núi có nơi mưa rất to.
Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia dự báo, ngày hôm nay 20 tháng 5.
Ở khu vực Tây Bắc và Việt Bắc có mưa rào và rông, cục bộ có mưa to với lượng mưa khoảng 20 50 mm.
có nơi trên 60 mm. Từ chiều tối nay 20 tháng 5 đến ngày 21 tháng 5, ở Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ.
Có mưa rào và rông, cục bộ có mưa to, vùng núi Bắc Bộ có mưa vừa, mưa to, có nơi mưa rất to.
Với lượng mưa phổ biến từ 40 đến 70 mm, có nơi trên 80 mm. Từ đêm mai 21 tháng 5 đến 23 tháng 5.
Ở Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ có mưa vừa, mưa to và rông, có nơi mưa rất to, với lượng mưa phổ biến.
Từ 100 đến 200 mm một đợt, có nơi trên 250 mm một đợt.
Từ ngày 24 tháng 5, mưa vừa mưa to trên diện rộng ở Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ có khả năng giảm dần.
Mưa rông ở Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ còn có khả năng kéo dài.
Ở Tây Nguyên và Nam Bộ, từ nay 20 tháng 5 đến ngày 23 tháng 5 có mưa rào và rông.
Cục bộ có mưa to đến mưa rất to, với lượng mưa khoảng từ 20 năm mươi mm trong 24 giờ.
Có nơi trên 80 mm trong 24 giờ. Mưa rông tập trung vào chiều và tối.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc, sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Nguy cơ rất cao xảy ra lũ quét, sạt lở đất tại các tỉnh vùng núi Bắc Bộ, Bắc Trung Bộ.
Và ngập úng tại các khu vực trũng thấp.
Dự báo thời tiết các khu vực ngày và đêm nay 20 tháng 5 như sau.
Hà Nội nhiều mây, ngày có mưa rào và rông vài nơi, chiều tối và đêm có mưa rào và rông rải rác.
Gió đông đến đông nam cấp 2, cấp 3, nhiệt độ thấp nhất từ 23 đến 25 độ, nhiệt độ cao nhất từ 29 đến 31 độ.
Phía Tây Bắc Bộ nhiều mây, ngày có mưa rào và rông rải rác, cục bộ có mưa to.
Chiều tối và đêm có mưa vừa, mưa to, có nơi mưa rất to và rải rác có rông gió nhẹ.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc, sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Nhiệt độ thấp nhất từ 21 đến 24 độ, có nơi dưới 21 độ. Nhiệt độ cao nhất từ 28 đến 31 độ, có nơi trên 31 độ.
Phía Đông Bắc Bộ nhiều mây, ngày có mưa rào và rông vài nơi. Riêng vùng núi có mưa rào và rông rải rác.
Chiều tối và đêm có mưa rào và rông rải rác, cục bộ có mưa to, riêng vùng núi có mưa vừa.
Mưa to, có nơi mưa rất to. Gió đông đến đông nam cấp 2, cấp 3, nhiệt độ thấp nhất 22 hai mươi năm độ.
vùng núi có nơi dưới 21 độ, nhiệt độ cao nhất từ 28 đến 31 độ.
Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế có mây, có mưa rào và rông vài nơi.
Riêng phía Bắc chiều tối và đêm có mưa rào và rông rải rác, cục bộ có mưa vừa mưa to, gió nhẹ.
Nhiệt độ thấp nhất từ 22 đến 25 độ, nhiệt độ cao nhất từ 29 đến 32 độ.
Đà Nẵng đến Bình Thuận có mây, có mưa rào và rông vài nơi.
Riêng chiều tối có mưa rào và rông rải rác, gió nhẹ.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc, sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Nhiệt độ thấp nhất từ 23 đến 26 độ, nhiệt độ cao nhất từ 30 đến 33 độ.
Tây Nguyên có mây, ngày có mưa rào và rông vài nơi.
Chiều tối và đêm có mưa rào và rải rác có rông, cục bộ có mưa to đến rất to, gió nhẹ.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc, sét, mưa đá và gió giật mạnh. Nhiệt độ thấp nhất từ 20 đến.
Hai mươi ba độ, nhiệt độ cao nhất từ 28 đến 31 độ, có nơi trên 31 độ.
Nam Bộ có mây, có mưa rào và rông vài nơi.
Riêng chiều tối và tối có mưa rào và rải rác có rông, cục bộ có mưa to, gió nhẹ.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc, sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Nhiệt độ thấp nhất từ 23 đến 26 độ, nhiệt độ cao nhất từ 30 đến 33 độ.
Dự báo về tình hình thời tiết như trên.
Hy vọng sẽ giúp quý bà con và người dân chuẩn bị những phương án để kịp thời ứng phó.